các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dâm. Bị chống cự, Thịnh đã dùng chăn đè chặt vào mũi và miệng của nạn nhân. Thấy nạn nhân nằm bất động, đối tượng bỏ đi. Qua quá trình đấu tranh, bước đầu Thịnh đã khai nhận toàn bộ hành vi giết người và hiếp dâm của mình.